Tin từ Ủy ban Nhân dân xã Nghĩa Minh, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định cho biết, vào lúc 8 giờ sáng nay, hơn 40 công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Golden Victory Việt Nam lại tiếp tục nhập viện.
Một số công nhân công ty Golden Victory Việt Nam cho biết sáng nay mọi người vẫn làm việc bình thường.
Tuy nhiên, khoảng một tiếng sau, một số người có biểu hiện đau đầu, buồn nôn, khó thở nên được đưa lên phòng y tế.
Sau đó xe cứu thương đến đưa công nhân tới bệnh viện.
Các công nhân rất lo lắng bởi chiều ngày 22 tháng 10, lãnh đạo công ty thông báo là môi trường làm việc đã được cải thiện, đề nghị người lao động quay trở lại làm việc.
Vậy mà đến sáng ngày 23 tháng 10 lại tiếp tục xảy ra ngộ độc.
Như vậy, 2 tuần qua, tại công ty Golden Victory Việt Nam đã 3 lần xảy ra ngộ độc khí, khiến trên 160 công nhân phải nhập viện.